Hiệp hội Hoa Đà Lạt cho biết, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa có thông báo.
Cho một số phương tiện lưu thông vào khu vực nội đô thành phố.
Phục vụ tổ chức chợ hoa Tết Kỷ Hợi 2019.
Trong đó xe vận chuyển hoa Đà Lạt được tạo điều kiện.
Để vào các chợ đầu mối lớn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo thông báo, các loại xe tải được lưu thông từ ngày 1 tháng 2 đến hết ngày 3 tháng
Cung giờ hàng ngày từ 6 h đến 7 h và từ 21 h đến 22 h.
Để vận chuyển hoa tươi vào khu vực trung tâm tp hcm.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm yêu cầu lái xe khi lưu thông phải mang theo thông báo nêu trên.
Và chịu sự kiểm tra kiểm soát của các lực lượng kiểm soát giao thông.
Mùa hoa Tết năm 2018, nhiều nhà vườn tại Đà Lạt bị thiệt hại nặng.
Do hoa từ Đà Lạt vận chuyển về các chợ đầu mối tại tp hcm.
Nhưng không thể vào chợ vì kẹt xe tắc đường.
Khi đã vào được chợ thì sản phẩm bị xuống cấp dội hàng.
Từ những bất cập đó, Hiệp hội Hoa Đà Lạt, Sở Công Thương tỉnh Lâm Đồng.
Kiến nghị Thành phố Hồ Chí Minh xem xét tạo điều kiện để xe vận chuyển hoa Tết Đà Lạt.
Được lưu thông những tuyến đường cấm trong những giờ cao điểm.
Hiện khoảng 90% hoa Đà Lạt tiêu thụ thị trường trong nước.
Trong đó tập trung chủ yếu thị trường thành phố Hồ Chí Minh.